Sáng ngày 30 tháng 5, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Đã tổ chức chương trình Em yêu biển đảo quê hương với sự tham gia của hơn 90 học sinh và giáo viên.
Và trường Trung học cơ sở Nhật Quang.
Cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Thông qua cuộc thi này, ban tổ chức tuyên truyền, giáo dục nâng cao hiểu biết cho cán bộ.
Thầy cô, học sinh và nhân dân địa phương về biển đảo Việt Nam.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, nhiệm vụ chức năng truyền thống của lực lượng cảnh sát biển.
Tuyên truyền về ma túy tội phạm, tác hại của ma túy đối với học đường.
Qua cuộc thi nhằm xây dựng lòng yêu nước, yêu biển, đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm công dân.
Đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba và hai giải khuyến khích.
Cho các em học sinh dự thi.